Tại địa bàn tỉnh Thái Nguyên, từ đêm ngày 9 đến sáng ngày 10 tháng 9 đã xảy ra mưa to đến rất to.
Nhiều khu vực trong thành phố ngập sâu và đặc biệt là mưa lớn đã khiến cho tường rào của nhà máy cơ khí 19 tháng 5 bất ngờ đổ sập trong đêm và khiến 3 người tử vong.
Vụ việc xảy ra vào khoảng gần 5 giờ sáng nay tại công trình đang xây dựng của gia đình ông Phạm Mạnh Dũng, tổ 5 phường Tân Lập, thành phố Thái Nguyên.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do các nạn nhân là thợ xây đã bắc lán ở tạm vào tường rào của nhà máy cơ khí 19 tháng 5.
Do mưa lớn, bức tường đã đổ sập khiến ba người thiệt mạng.
Sau khi nhận được thông tin, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thái Nguyên cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đã có mặt tại hiện trường giúp gia đình khắc phục hậu quả.
Mưa lớn cũng làm ngập nhiều tuyến đường chính trên địa bàn thành phố Thái Nguyên.
Nhiều trường học đã ra thông báo cho học sinh nghỉ học trong ngày hôm nay.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Thái Nguyên, đợt mưa này có khả năng sẽ kéo dài đến ngày 12 tháng 9.